Tiếp tục mở rộng điều tra vụ phá rừng quy mô lớn vùng giáp danh hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam thêm 3 bị can về tội vi phạm quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Ba đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam lần này là Trần Quang Hưng, Nguyễn Hoài Hiếu và Hà Lưu Đạt.
Cơ quan điều tra cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của ba bị can.
Và thu giữ một số chứng cứ tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên, có 3 vị trí rừng bị phá.
Ở vùng giáp danh hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Lực lượng chức năng kiểm đếm được hơn 330 cây gỗ lớn bị các đối tượng đốn hạ.
Hầu hết đã được đưa ra khỏi rừng.